Thông tin về sự việc xảy ra trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Thưa quý vị, do lỗi nghiệp vụ của 18 giám thị mà sáng nay đã có 126 thí sinh ở 3 điểm thi của 3 tỉnh.
Là Điện Biên, Bắc Ninh và tỉnh Bình Phước đã phải làm lại một bài thi tốt nghiệp.
Mươi phút sáng ngày 11 tháng 8, 14 cán bộ làm công tác thi đã có mặt ở điểm thi trường Trung học phổ thông Yên Phong.
Để làm nhiệm vụ, đo thân nhiệt, sát khuẩn tay khi thí sinh tới cổng trường.
Mọi việc vẫn diễn ra như những ngày thi trước, chỉ khác một điều, hôm nay khu vực thi chỉ dành cho 7 thí sinh tham gia kỳ thi.

có đọc mấy đứa thôi mà mình mà đi về thì tâm lý của nó lại không được ấy lắm nên là tôi phải ở đây để so đợi cháu thi xong rồi tôi về
Việc phải có thêm một ngày thi nằm ngoài kế hoạch là do vào sáng ngày 9 tháng 8, cán bộ coi thi ký nhầm vào ô cán bộ chấm thi.
Nếu để các thí sinh làm bài bình thường thì vẫn ổn, nhưng vì tâm lý, các giám thị yêu cầu thí sinh chép lại gây ảnh hưởng đến thời gian làm bài của thí sinh.
Ký cái quyết định đình chỉ đối với hai đồng chí giám thị thì giám đốc có ngay cái quyết định tổ chức cái ban coi thi lại cái điểm thi đấy.
Có lẽ là đây cũng là bài học kinh nghiệm cho chúng tôi cho những năm tới khi mà triển khai công tác nghiệp vụ thi.
Khi cán bộ giáo viên đã được học kỹ rồi, nhưng mà trong lúc quán triệt trước mỗi buổi thi thì cố gắng làm sao quán triệt kỹ.
Hơn để những cái tình huống như thế này nó sẽ không thể xảy ra nữa.
như thế này nó sẽ không xảy ra được
Tại điểm thi ở Bắc Ninh không phải là điểm duy nhất của cả nước phải tổ chức thi lại trong ngày 11 tháng.
Tại Điện Biên, giám thị tại 7 phòng thi đã phát đề thi môn địa lý chậm từ 3 đến 5 phút.
Nhưng khi có hiệu lệnh thu bài, các phòng thi này vẫn thu bài như bình thường, không bù giờ cho thí sinh.
Còn ở Bình Phước, có một thí sinh do cả cán bộ giám thị và thí sinh đều nhầm tưởng em là đối tượng được miễn thi môn địa.
Lý. Thì trên cơ sở là chúng ta sẽ.
Tất cả những trường hợp cán bộ coi thi mà đã xử lý không đúng, vi phạm quy chế thì đều bị xử lý theo quy định.
Còn quyền lợi của các thí sinh là phải bảo đảm tối đa.
Mặc dù là người lớn là vất vả hơn một chút nhưng ta tinh thần như vậy để ta xử lý.
Như vậy, cả ba trường hợp sai sót trên đây đều liên quan đến thời gian làm bài thi của thí sinh.
Vì thế, Bộ Giáo dục và Đào tạo quyết định sẽ tổ chức thi lại ngay cho những thí sinh bị ảnh hưởng.
Trên cơ sở đảm bảo quyền lợi tối đa cho các em.